Trong vòng một tháng, từ ngày 19 tháng 7 đến ngày 19 tháng 8, hoàn lưu cơn bão số 3 và số 4 đã gây ra nhiều thiệt hại nặng nề cho các công trình hạ tầng giao thông của tỉnh Yên Bái.
Nhiều tuyến đường quốc lộ, tỉnh lộ bị chia cắt cục bộ, hơn 1.000 điểm trượt sạt ta luy, gây rất nhiều khó khăn cho việc đi lại của nhân dân cũng như khắc phục hậu quả mưa lũ.
Hiện ngành giao thông vận tải Yên Bái đang nỗ lực khắc phục các tuyến đường hư hỏng phục vụ cho công tác cứu hộ cứu nạn.
Tuyến đường tỉnh lộ 174 là tuyến đường độc đạo duy nhất nối thị xã Nghĩa Lộ với huyện Trạm Tấu, do ảnh hưởng của hoàn lưu cơn bão số 3, số 4 đã ghi nhận hơn 50 điểm sạt lở.
Cầu cống bị phá hủy, gây khó khăn cho việc đi lại của các phương tiện giao thông.
Công ty cổ phần xây dựng đường 1 Yên Bái đã huy động hơn 30 phương tiện như máy xúc, máy ủi, ô tô làm việc liên tục trên các điểm sạt lở.
Với khối lượng đất đá rất lớn, địa hình bị chia cắt.
Nhưng với quyết tâm cao, sau nhiều ngày tuyến đường tỉnh lộ 174 đã thông tuyến, bảo đảm đi lại của nhân dân và các phương tiện giao thông. Tuyến đường 174 này là tuyến đường trọng điểm nối liền của huyện Trạm Tấu và thị xã Nghĩa Lộ cũng như là nối liền với tỉnh Yên Bái. Thì sau khi được phương châm chỉ đạo là của lãnh đạo cấp trên là khi có thông tin về cơn bão là chúng tôi đã huy động máy móc thiết bị để lên để khắc phục xử lý kịp thời nhanh nhất và trong phạm vi chỉ.
Với tinh thần chủ động và khẩn trương, tỉnh Yên Bái đang tích cực triển khai các giải pháp đẩy nhanh tiến độ đào đắp đất đá, khơi thông các tuyến đường.
Một mặt cho người dân vận chuyển xăng dầu vào phía trong để các phương tiện máy móc bên trong phối hợp đào cả trong lẫn ngoài.
Đối với các điểm sụt ta luy âm và sạt lở nghiêm trọng, tỉnh Yên Bái cũng trích kinh phí gia cố tạm thời để thông các tuyến đường vào thời gian sớm nhất.
Cũng như ứng phó với những trận mưa lũ tiếp theo.